Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại Trung Bộ, do chịu tác động của khối không khí lạnh ở phía Bắc dồn xuống.
Kết hợp thêm nhiễu động trong đới gió đông từ biển vào.
Nên mưa rông sẽ còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Tổng lượng mưa phổ biến ở Thanh Hóa, Nghệ An là 70 150 mm.
Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế là 200 đến 400 mm, có nơi còn trên 500 mm.
Từ Đà Nẵng và Quảng Nam 150 đến 250 mm.
Trong cơn dông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ tại miền Trung không cao.
Hầu khắp các khu vực mức nhiệt không vượt quá ngưỡng là 32 độ.
Xa hơn ở phía Nam, tại vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vẫn chịu tác động chính của gió mùa Tây Nam.
nên về chiều và tối thì vẫn có mưa rông rải rác.
Cục bộ thì có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ.
Tại Tây Nguyên từ 19 đến 31 độ, còn Nam Bộ là từ 23 đến 33 độ.
Trở ra Bắc Bộ, khối không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Nhưng có xu hướng lệch đông.
Nhưng tại đây vẫn có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày trời hưởng nắng với mức nhiệt cao nhất ngày mai.
Xung quanh ngưỡng từ 27 đến 30 độ, chỉ một vài nơi còn cao hơn.
Đến với những thông tin thời tiết biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác.
Gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là từ 25 đến 31 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Nhiệt độ là từ 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 22 đến 30 độ.